Thưa quý vị, với hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, Bùi Thị Nguyên Sáng.
Nguyên giám đốc văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai, chi nhánh huyện Iagrai.
Trú tại thành phố Pleiku và Nguyễn Phi Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ia Grang.
Huyện Iagrai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai bắt tạm giam để điều tra.
Cùng với tội danh trên, cơ quan công an đã áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với.
Đặng Thị Xuân Sương, Kiều Thị Lê, chuyên viên văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Chi nhánh huyện Iagrai và Lê Thị Thắm, công chức địa chính xây dựng xã Iagrang, huyện Iagrai.
Quá trình thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra từ năm hai nghìn mười.
Lực lượng công an xác định ngoài hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản còn có hành vi thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng của các bị can trên đã không thực hiện hoặc thực hiện không đúng trình tự thủ tục.
Về đăng ký đất đai, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất lần đầu dẫn đến tham mưu cho Ủy ban Nhân dân huyện Iagrai.
Cấp 14 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho các đối tượng không có đất hoặc có một phần diện tích rất nhỏ.
Nhưng kê khống thành diện tích lớn tại khu vực các thửa đất thuộc xã Iagrang, huyện Iagrai.
Sau khi có được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất khống, các đối tượng đã sử dụng để thế chấp vay vốn.
Tại một số ngân hàng nhằm chiếm đoạt tiền vay, gây thiệt hại về tài sản cho các ngân hàng với tổng số tiền hơn 6 tỷ đồng.